Thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, bệnh viện vừa tiếp nhận bé HT 3 tuổi ở Hà Nam phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc thuốc giảm cân của chị gái.
Bác sĩ Nguyễn Tân Hùng, Phó trưởng khoa cấp cứu chống độc, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, trước khi vào viện, trẻ đã ăn nhầm 7 trên 14 viên thuốc giảm cân được chị gái mua trên mạng về để sử dụng chưa kịp uống.
Chỉ sau khi trẻ nôn nhiều, đau bụng đi ngoài phân lòng, gia đình mới phát hiện và cho trẻ vào bệnh viện tỉnh để cấp cứu, chuyển tới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhi, các bác sĩ đã tiến hành sử dụng các biện pháp để hạn chế hấp thu chất độc như rửa dạ dày, sử dụng than hoạt tính, nhuận tràng, kết hợp bồi phụ nước điện giải.
Sau 4 ngày điều trị, sức khỏe của trẻ đã ổn định, hết nôn và đã được xuất viện.
Được biết, loại thuốc giảm cân mà bệnh nhi ăn nhầm đã được chị gái mua về để sử dụng, tuy nhiên không rõ thành phần, nhãn mác và nguồn gốc xuất xứ đều không rõ ràng.
Loại thuốc này đang được bày bán trôi nổi trên các nền tảng mạng xã hội, tiêm ẩn nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người sử dụng.
Cũng trong thời gian này, các bác sĩ khoa cấp cứu và chống độc cũng đã tiếp nhận điều trị kịp thời cho một bệnh nhi 13 tuổi ở Hà Nội nhập viện do ngộ độc thuốc chuột.
Trẻ có tiền sử mắc bệnh trầm cảm có ý tưởng tự sát.
Trước khi vào viện 2 ngày, trẻ đã uống hai tuyết thuốc diệt chuột không rõ nguồn gốc do trẻ tự đặt mua ở trên các sàn thương mại điện tử.
Sau khi uống, trẻ xuất hiện nôn nhiều, chóng mặt, gia đình mới phát hiện và đưa trẻ đến cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tại khoa cấp cứu và chống độc, trẻ nhập viện trong tình trạng co giật toàn thân.
Sau khi khai thác bệnh sử, kết hợp với thăm khám và làm các xét nghiệm ngộ độc chất, trẻ được chẩn đoán ngộ độc thuốc diệt chuột.
Ngay lập tức, các bác sĩ đã tiến hành hồi sức tích cực, chống suy hô hấp, cắt cơn co giật, bồi phụ nước điện giải.
Sau 20 ngày điều trị, sức khỏe của trẻ đã ổn định, hết nôn và đã được xuất viện.
Tuy nhiên, trẻ vẫn cần được theo dõi và chăm sóc sau khi ra viện.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương nhấn mạnh, loại thuốc chuột gây ngộ độc cho trẻ đã bị cấm lưu hành nhiều năm trước.
Nhưng hiện nay vẫn mua bán dễ dàng nên nguy cơ gây ra ngộ độc là rất cao.
Uống nhầm thuốc, hóa chất không phải là trường hợp hiếm gặp, bởi trẻ nhỏ thường có tính tò mò và hiếu động.
Chưa phân biệt được các loại hóa chất độc hại.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, hàng năm vẫn thường xuyên tiếp nhận những trường hợp trẻ nhập viện cấp cứu.
Do uống nhầm thuốc trừ sâu, dầu hỏa, thuốc diệt chuột, các chất gây nghiện, thuốc an thần của người lớn.
Ngoài ra, bệnh viện cũng tiếp nhận một số trường hợp trẻ vị thành niên bị ngộ độc thuốc diệt chuột.
Có chủ đích do trẻ có ý định tự tử.
Điều này dẫn tới các tổn thương nặng nề, thậm chí có trường hợp nguy kịch đến tính mạng.
Trước đó, bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, phó khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết.
Bệnh viện cũng đã tiếp nhận một bé trai tên N uống 50 viên thuốc giảm cân của Trung Quốc của mẹ để ở trong tủ thuốc không khóa.
Sau khi uống 1 giờ, em nhức đầu, mệt mỏi, choáng váng, nhìn mờ, nhìn mọi thứ xung quanh toàn thấy màu vàng.
Em đã được người nhà phát hiện và đưa ngay vào một bệnh viện ở trong thành phố.
Sau khi được rửa dạ dày, cho uống than hoạt tính để hấp thu độc chất còn sót lại ở trên đường tiêu hóa.
Ngay sau đó, trẻ được chuyển đến bệnh viện Nhi Đồng 1 trong tình trạng vật vã kích động.
Tại đây, trẻ lại được rửa dạ dày, cho dùng than hoạt tính và truyền dịch dinh dưỡng.
Sau 2 ngày điều trị, sức khỏe của em N đã cải thiện dần và tỉnh táo.
Theo bác sĩ Tiến, trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại thuốc giảm cân từ nhiều nguồn khác nhau.
Phụ huynh không nên tự ý sử dụng hoặc cho con em uống các loại thuốc không rõ nguồn gốc để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Ngoài ra cũng cần phải quản lý thuốc dùng tại nhà chặt chẽ hơn, không để thuốc ở trong tầm tay của trẻ.
Uống nhầm thuốc không phải là trường hợp hiếm gặp, nhất là đối với trẻ nhỏ bởi các em vô cùng tò mò và hiếu động.
Trẻ uống nhầm thuốc tránh thai của mẹ, thuốc an thần của ông bà hay các thuốc biệt dược, thuốc động kinh, thậm chí là thuốc trừ sâu, đó là những sự việc đã từng xảy ra.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của trẻ, có trường hợp trẻ suýt mất mạng nếu không được cấp cứu kịp thời.
Ngộ độc thuốc ở trẻ nhỏ rất dễ xảy ra nếu người lớn bất cẩn.
Rất nhiều trẻ ở nhà với ông bà, người giúp việc hoặc ở nhà một mình, trẻ có thể bị hiếu động, to mò, đã uống nhầm thuốc.
Việc trẻ uống nhầm thuốc tưởng là kẹo vì do sự vô ý của phụ huynh khi để thuốc ở những nơi mà trẻ có thể tìm thấy như trên bàn học, trong ngăn kéo tủ, trong túi sách.
Trong trường hợp trẻ uống nhầm thuốc của người lớn với số lượng ít, từ 1 đến 2 viên có thể gây ra một số tác dụng phụ, khiến cho trẻ bị chóng mặt, buồn nôn, đau bụng, thay đổi huyết áp.
Tuy nhiên, nếu trẻ uống nhiều viên liên tục cùng một lúc, đó là những thuốc biệt dược thì hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, khi trẻ uống nhầm thuốc, bất cứ là loại thuốc gì hoặc hóa chất, người sơ cứu cần nhanh chóng gây nôn cho trẻ để làm sạch dạ dày, giảm bớt sự hấp thu của thuốc vào cơ thể.
Khẩn trương đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất, khi đi mang theo vỏ chai hoặc chai thuốc, hóa chất mà trẻ uống nhầm để các bác sĩ biết nguyên nhân và có cách xử lý chính xác.
Ngoài trường hợp trẻ nhỏ vô tình uống nhầm thuốc của người lớn thì không ít phụ huynh lại rất chủ quan sử dụng thuốc của người lớn cho trẻ uống cũng khiến cho trẻ bị ngộ độc.
Nhiều người nhầm lẫn khi cho rằng có thể cho trẻ uống các loại thuốc của người lớn, chỉ cần giảm liều lượng là được.
Tuy nhiên trên thực tế, loại thuốc mà người lớn dùng được thì không thể dùng cho trẻ nhỏ.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Có những loại thuốc khi người lớn dùng thì hợp, tuy nhiên đối với trẻ nhỏ thì không chịu được.
Có loại trẻ em tuyệt đối không thể dùng, ví dụ như thuốc ho có rất nhiều loại chế phẩm hiện nay như codeine, người lớn có thể dùng nhưng không dùng được cho trẻ em dưới 2 tuổi.
Thậm chí có những loại liều lượng cao cấm cả trẻ em dưới 5 tuổi, trẻ sơ sinh thì tuyệt đối cấm.
Trong bệnh viện có một số trường hợp có thể dùng, tuy nhiên phải có chỉ định của bác sĩ.
Các loại thuốc giảm đau là chính, ngoài ra còn có tác dụng giảm ho.
Tuy vậy, thuốc không thể làm khô quá trình dịch tiết ở trẻ nhỏ.
Ngoài ra thuốc có thể gây nghiện nếu dùng lâu dài.
Bên cạnh đó, không dùng những thuốc nhỏ mũi gây co mạch cho trẻ dưới 2 tháng, thay vào đó nên dùng nước muối sinh lý.
Lý do bởi các thuốc này không chỉ gây co mạch máu mũi mà còn co các mạch máu khác, làm tăng huyết áp nặng, có thể dẫn tới tử vong.
Hay như thuốc chống dị ứng là một loại thuốc kháng histamin không nên dùng cho trẻ sơ sinh vì có thể gây ra ức chế hô hấp, làm quánh đờm.
Nếu sử dụng quá liều có thể gây ra co giật và tử vong.
Các chuyên gia khuyến cáo có những loại thuốc người lớn dùng thì không độc hại, tuy nhiên với trẻ con nếu dùng thì rất nguy hiểm.
Có một số thuốc chống chỉ định hoàn toàn với trẻ nhỏ, bởi vậy trước khi cho trẻ dùng thuốc.
Cần phải tham khảo ý kiến của bác sĩ và tuân thủ theo đơn thuốc, liều dùng mà họ đã kê.
Qua những trường hợp trên, các bác sĩ khuyên cáo, đối với gia đình có trẻ nhỏ.
Cần để thuốc, hóa chất độc hại tránh xa tầm tay trẻ nhỏ, tốt nhất nên cất ở những nơi kín đáo, trẻ ít cơ hội tiếp xúc.
Không đựng hóa chất trong vỏ chai đựng nước uống, các chai lọ có màu sắc bắt mắt, dễ thu hút sự chú ý của trẻ, tránh nhầm lẫn.
Không tự ý mua thuốc hay cho con uống các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối với trẻ nhỏ ở độ tuổi mẫu giáo, cha mẹ cần phải theo dõi và chăm sóc trẻ khi vui chơi và sinh hoạt.
Đối với những trẻ lớn hơn, cần dạy cho trẻ những loại hóa chất độc hại.
Cần phải phân biệt những loại đồ ăn có hình dáng tương tự cũng như quan tâm đến tâm tư tình cảm, tâm sinh lý của con.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ trẻ uống nhầm thuốc, hóa chất độc hại, cha mẹ và người chăm sóc trẻ.
Cần phải nhanh chóng tách trẻ ra khỏi các hóa chất có nguy cơ gây ngộ độc và khẩn trương đưa trẻ tới cơ sở y tế gần nhất.
Khi đi, cần mang theo vỏ chai hoặc chai thuốc, hóa chất mà trẻ đã uống nhầm để các bác sĩ biết nguyên nhân và có cách xử lý cho phù hợp.
Khi trẻ bị ngộ độc thuốc thường có những dấu hiệu như sau.
Dấu hiệu trên hệ tiêu hóa, đau bụng, buồn nôn, nôn ói, tiêu chảy.
Biểu hiện ở đường hô hấp, trẻ đột ngột ho sặc sụa, nhất là với trẻ nhỏ vì tâm lý hoảng sợ.
Nặng hơn, trẻ có những biểu hiện như thở nhanh, tím môi, khó thở.
Biểu hiện ở hệ thần kinh với nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau hay như trẻ bị hôn mê, co giật bản thân, run tay chân.
Yếu cơ, sau đó là liệt cơ, nặng hơn có thể gây liệt hô hấp, rối loạn nhịp tim.
Biểu hiện tăng tiết, trẻ bị tăng tiết đầm nhớt ở cổ họng và đường hô hấp, dịch tiêu hóa tăng bất thường, tay chân lạnh, vã mồ hôi, chảy nước miếng nhiều.
Nếu nghi ngờ trẻ bị ngộ độc thuốc, bố mẹ người lớn cần phải hết sức bình tĩnh, kiểm tra xung quanh để phát hiện những vật, thuốc đã nghi gây ngộ độc.
Gọi điện cho bệnh viện để được hướng dẫn cách sơ cứu ban đầu, đồng thời nhanh chóng đưa trẻ đến bệnh viện gần nhất.
Khi đi, nhớ cầm theo những vật nghi ngờ gây ngộ độc.